Tại đỉnh đèo Hải Vân, địa danh nằm giữa tỉnh Thừa Thiên Huế và thành phố Đà Nẵng.
Các đơn vị đã trao tặng thiết bị bảo hộ y tế cho lực lượng phóng viên tác nghiệp trong dịch COVID-19 tại Đà Nẵng.
Gói hỗ trợ vật tư y tế tiếp viện cho đội ngũ báo chí tại Đà Nẵng bao gồm 15.000 khẩu trang.
350 bộ đồ bảo hộ y tế và nước sát khuẩn.
Đặc biệt, trong điều kiện vận chuyển khó khăn do hạn chế đường bộ, đường hàng không.
Nên đoàn đã quyết định di chuyển trực tiếp từ Hà Nội vào vùng dịch và trao tặng cho đại diện phóng viên tại đỉnh đèo Hải Vân.
Trong những ngày đầu chống dịch COVID-19 tại Việt Nam, hưởng ứng lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ.
Và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động toàn dân ủng hộ phòng chống dịch COVID-19.
Khi mà lượng khẩu trang trong nước còn vô cùng khan hiếm, tập đoàn dược IKEA Pharma đã tham gia rất tích cực.
Trong các hoạt động viện trợ nguồn vật tư bảo hộ trực tiếp đến đội ngũ y bác sĩ.
Và các lực lượng vũ trang tuyến đầu phòng chống dịch tại các địa phương, sân bay, bệnh viện, các địa bàn biên phòng trọng điểm.